Chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua nhiều vụ bạo hành đối với trẻ em mầm non liên tiếp xảy ra.
Đã gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Và mới đây nhất, sự việc bảo mẫu tại một trường mầm non tư thục trên địa bàn tp Hcm.
Có hành vi dùng dây chun buộc tóc buộc vào dương vật của cháu bé 4 tuổi.
Đã gây tổn thương nặng bộ phận sinh dục của cháu bé và khiến dư luận bức xúc.
Phóng viên ANTV tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ thông tin tới quý vị và các bạn.
Sự việc xảy ra vào ngày 8 tháng 3.
Sau khi đến đón con trai của mình đang được gửi học tại trường mầm non tư thục Minh Ngọc.
Ở địa chỉ số 6/13 đường 100 phường Tân Phú, quận 9, tp hcm.
Người đàn ông này đã phát hiện cậu con trai có biểu hiện mệt mỏi, khó chịu trong người.
Và kêu đau ở bộ phận sinh dục.
Kiểm tra cho bé, gia đình đã phát hiện dương vật của con mình bị tổn thương thâm tím.
Do bị siết chặt bởi một sợi chun buộc tóc.
Cái giai đoạn đó thì cái nửa dương vật ở phía sau phần đầu dương vật.
Nó đã thâm tím.
Sưng tấy rồi, nó có dấu hiệu giống như là bị hoại tử.
Thì đến thời điểm bây giờ á.
Thì bé vẫn khẳng định là cô Thủy.
Là cô bảo mẫu cột bé.
Thì hỏi nguyên nhân là tại sao mà cô lại cột con như vậy.
Thì bé kêu là trong cái giai đoạn đó là ngủ trưa.
Thì bé thì cầm đồ chơi lên giường chơi.
Mà bé không ngủ, mấy bạn ngủ.
Thì cô có đánh vào dương vật của bé.
Rồi xong đó đè đầu xuống để cột.
Ngay sau đó, gia đình tức tốc đưa cháu đến bệnh viện đa khoa Hoàn Hảo.
Chi nhánh 1 phường Long Thạnh Mỹ, quận 9.
Để sơ cứu và cắt bỏ sợi chun.
Trong trần đoán của bệnh viện có ghi.
Vòng thắt dương vật.
Rồi cho thuốc bôi và đề nghị gia đình tiếp tục theo dõi.
Cũng theo gia đình, từ khi xảy ra sự việc.
Cháu bé luôn hoảng loạn, quấy khóc.
Kêu đau vùng kín và nhất định không chịu đến lớp.
Quá bức xúc.
Gia đình đã đến công an phường Tân Phú để trình báo.
Đồng thời gọi điện thoại liên lạc với phía nhà trường.
Bữa nay 29 là đưa bé đi giám định.
Ở bên giám định pháp y của công an.
Thì trong khi đi lên đến đó rồi.
Thì cũng nói sự việc của bé như vậy rồi.
Coi rồi bên đó coi là không có thấy còn vết thương gì nữa.
Nói là thời gian nó cũng hơi lâu rồi.
Vết thương không có để lại.
Nên đã chuyển bé về bên Nhi Đồng để khám lại.
Bên nhi đồng, bên bác sĩ nhi đồng cũng nói như vậy.
Mà thấy con mình vậy đau lắm.
Tôi rất là thất vọng vì cái thời gian nó kéo dài như vậy là.
hai mươi một ngày thì cháu mới được đi giám định là một điều
Mà tôi nghĩ là một cái chứng cứ về cái vết thương tật.
Ở cái bộ phận nhạy cảm như vậy thì.
Thì nó rất là ảnh hưởng đến cái kết quả của điều tra.
Và cái mức độ mà xâm phạm của cái người đã gây ra.
Cái điều này cho bé.
Đó là một cái chậm trễ của cái việc mà bảo vệ chứng cứ.
Từ vụ việc trên.
Một lần nữa gióng lên hồi chuông.
Về việc đào tạo giáo viên mầm non ở nước ta hiện nay còn rất nhiều bất cập.
Đó là việc đào tạo chỉ để cấp bằng.
Chứ không phải đào tạo để có được giáo viên đạt tiêu chuẩn.
Về trình độ, kỹ năng cũng như đạo đức thực sự.
Câu hỏi đặt ra là phải chăng?
Công tác quản lý trong giáo dục mầm non.
Vẫn còn lỏng lẻo.
Và biện pháp mức độ xử lý đối với các trường hợp bạo hành học sinh.
Vẫn chưa đủ sức gian đe.
Để tình trạng này vẫn tiếp tục xảy ra.
Gây hoang mang không chỉ đối với các bậc phụ huynh.
Mà còn gây bức xúc trong toàn xã hội.